Làn sóng lây lan COVID-19 mới nhất đã vượt qua khả năng ứng phó của các đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc.
Tuy nhiên, lãnh đạo khu vực này cho biết chính quyền không có kế hoạch phong tỏa hoàn toàn Hồng Kông.
Để đưa ra các ca COVID-19 trở về con số 0.
Hãng tin Bloomberg dẫn lời lãnh đạo Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga nói trong một cuộc họp báo ngày 15 tháng 2.
Tình hình rất nghiêm trọng.
Bà cho biết Hồng Kông không có kế hoạch đóng cửa hoàn toàn như Trung Quốc đại lục đã làm ở một số nơi.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga nói thêm, tuy nhiên, Hồng Kông sẽ tiếp tục đóng cửa các tòa nhà cụ thể.
Hoặc khu vực lân cận theo cấp quận để khởi động các đợt xét nghiệm covid mười chín.
Bà cho biết hạn chế dựa trên địa bàn đã được áp dụng trong nhiều tháng.
Và lưu ý Hồng Kông đã tiến hành hơn 100 hoạt động như vậy.
Bà nói: "Chúng tôi cấm mọi người rời khỏi tòa nhà cho đến khi mọi người đã được xét nghiệm và kết quả được công bố."
Hồng Kông đang tìm kiếm thêm các khách sạn để sử dụng làm cơ sở cách ly và hy vọng sẽ có thêm khoảng 10 phòng cách ly.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga nói với các phóng viên trong khi đứng trước phông nền có nội dung.
Cùng nhau chúng ta chạy đua chống lại đại dịch đang ngày càng trầm trọng.
Bà cho hay Hồng Kông cần nhiều cơ sở cách ly hơn và bà có thể sử dụng quyền hạn khẩn cấp.
Trong thời kỳ đại dịch để buộc các khách sạn tham gia.
Hôm ngày 14 tháng 2, các cơ quan y tế đã báo cáo 2.071 ca mắc mới, cùng với 4.500 trường hợp dương tính sơ bộ.
Sự gia tăng chóng mặt của các ca mắc mới đã vượt qua khả năng chống chịu của hệ thống y tế Hồng Kông.
Dữ liệu ngày 15 tháng 2 cho thấy nhiều bệnh viện đang hoạt động ở mức 100% công suất.
Giới chức y tế đang chuyển sang ưu tiên chăm sóc người già và trẻ em mắc covid mười chín.
Ngoài ra, hàng ngàn người đang chờ để được nhập viện và có sự chậm trễ trong việc xác nhận.
các cơ quan y tế đã báo cáo hai bảy mươi một ca mắc mới cùng với bốn năm trăm linh trường hợp dương tính sơ bộ
Chúng tôi cần sự hỗ trợ và hợp tác của người dân, hãy ở nhà, nữ lãnh đạo nói.
Chiều cùng ngày, chính quyền Hồng Kông Trung Quốc ban hành một số quy định phòng dịch mới.
Bao gồm hạn chế tụ tập trên hai người ở nơi công cộng và bổ sung danh sách các địa điểm yêu cầu phải xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Thêm trung tâm thương mại, chợ, siêu thị v v.
Tiệm làm tóc và các cơ sở tôn giáo phải đóng cửa.
Các biện pháp phòng dịch hiện tại bao gồm lệnh cấm dùng bữa trong nhà hàng sau 18 giờ.
Đóng cửa phòng gym, rạp chiếu phim.
Sẽ được gia hạn đến ngày 24 tháng 2.
Bà Lâm hôm nay cũng thông báo chính quyền sẽ cung cấp 26 tỷ đô la Hồng Kông để hỗ trợ người dân.
Bao gồm cả những công ty nhỏ bị ảnh hưởng bởi đại dịch.
Theo bà Lâm, lựa chọn tốt nhất với Hồng Kông lúc này là tiếp tục áp dụng chiến lược Zero Covid.
Tương tự Trung Quốc đại lục để ngăn chặn các ổ dịch càng sớm càng tốt.
Tuy nhiên, với hàng trăm người mắc Covid-19 mỗi ngày.
Bộ phận đảm nhận nhiệm vụ truy vết và cách ly của cơ quan y tế Hồng Kông, Trung Quốc.
Đang bị quá tải.
Các chuyên gia y tế cảnh báo rằng sự gia tăng số ca bệnh theo cấp số nhân.
Có thể khiến mức tăng hàng ngày lên đến bốn con số.
Chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc đã đổ lỗi sự bùng phát của dịch Covid-19.
Khiến sản lượng hàng nông sản tươi từ Trung Quốc đại lục bị giảm mạnh.
Trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga dự kiến sẽ công bố thêm.
Các lệnh hạn chế chống dịch COVID-19 vào cuối ngày 8 tháng 2.
Sau khi Hồng Kông báo cáo kỷ lục hơn 600 trường hợp mắc mới vào ngày 7 tháng 2.
Phát biểu trong một cuộc họp báo hàng tuần, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết.
Việc giao rau từ biên giới giảm do tài xế xe tải có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với virus SARS-CoV-2, nhưng bà không đưa ra giải pháp cụ thể nào.
Để giải quyết tình trạng thiếu hụt rau này.
Kệ chứa rau tại nhiều siêu thị ở Hồng Kông bị trống.
Trong khi đám đông người dân đổ xô đến các chợ thực phẩm tươi sống.
Để mua những sản phẩm rau ít ỏi còn lại, các loại thực phẩm khác vẫn có sẵn.
Một số quầy bán sản phẩm rau và trái cây của Trung Quốc đại lục đã bị đóng cửa.
Trong khi những quầy bán nông sản khác bán rau với giá cao gấp đôi lúc bình thường.
Hiện tại, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga xác định lựa chọn tốt nhất và tuân thủ chiến lược.
Zero Covid mà Trung Quốc đại lục đang áp dụng để ngăn chặn tất cả các đợt bùng phát.
Dịch COVID-19 càng sớm càng tốt.
Các chính sách nghiêm ngặt phòng chống Covid-19 của Hồng Kông đã biến trung tâm du lịch.
Và kinh doanh hàng đầu thế giới một thời này trở thành một trong những vùng lãnh thổ.
Bị cô lập nhất toàn cầu.
Thiệt hại về kinh tế cũng như ảnh hưởng về tâm lý từ cách tiếp cận cứng rắn.
Đang tăng lên nhanh chóng, trong đó các hạn chế trở nên nghiêm ngặt hơn so với những biện pháp.
Được áp đặt lần đầu tiên khi đại dịch bắt đầu diễn ra vào năm 2020.
Các chuyến bay giảm khoảng 90%, trong khi trường học, sân chơi, phòng tập thể.
Dục và hầu hết các địa điểm khác đều phải dừng hoạt động.
Các nhà hàng đóng cửa lúc 18 giờ, trong khi hầu hết người dân.
Bao gồm đa số công chức đang phải làm việc tại nhà.
Tờ Financial Times FT ngày 11 tháng 2 đưa tin Bắc Kinh đã giúp hoạch định và thực thi.
Các biện pháp kiểm soát dịch bệnh để ngăn chặn đợt dịch bùng phát mạnh nhất.
Từ trước đến nay tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Điều này làm tăng khả năng các biện pháp phong tỏa mạnh tay từng được áp dụng.
Ở đại lục có thể sẽ sớm được triển khai tại Hồng Kông.
Văn phòng phụ trách các vấn đề về Hồng Kông và Macau tại Quốc vụ Viện Trung Quốc.
Cho biết quan chức Hồng Kông trong vài ngày tới sẽ tới tỉnh Quảng Đông.
Để tham dự cuộc họp giữa giới chức trung ương với lãnh đạo phụ trách y tế địa phương.
Văn phòng cũng bày tỏ quan ngại lớn trước diễn biến dịch bệnh tại Hồng Kông.
Do sự xuất hiện của biến thể Omicron có khả năng lây lan nhanh.
Truyền thông và giới cố vấn chính sách tại Trung Quốc đại lục trong tuần qua.
Đã công khai chỉ trích chính quyền Hồng Kông, đứng đầu là trưởng đặc khu hành chính.
Lâm Trịnh Nguyệt Nga vì đã không bám sát định hướng chính sách về không Covid-19.
Zero Covid được Bắc Kinh đề ra.
Nhiều ổ dịch tương tự tại một số thành phố lớn tại Trung Quốc đại lục.
Với quy mô dân số lớn hơn cả Trung Quốc, Hồng Kông, cũng đã được kiểm soát thành công.
Dù có thể mất tới vài tuần.
Ngày 9 tháng 2, Hồng Kông ghi nhận 1.161 ca mắc COVID-19.
Đây là lần đầu tiên Hồng Kông ghi nhận số ca mắc COVID-19 vượt 1.000 ca một ngày.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát tại đặc khu này.
Số ca nhiễm trong ngày 10 tháng 2 có giảm nhưng vẫn ở mức cao với 980 ca.
Để đối phó với đợt dịch mạnh nhất từ trước tới nay, chính quyền Hồng Kông ngày 8 tháng 2.
đã công bố các quy định hạn chế nghiêm ngặt nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Tuy nhiên, việc triển khai phong tỏa tại Hồng Kông sẽ gặp một số thách thức.
Một quan chức cố vấn cho chính quyền Hồng Kông cho rằng đặc khu này rơi vào tình cảnh khó khăn.
Về nguồn nhân lực như lực lượng cảnh sát để triển khai các biện pháp phong tỏa.
Mang lại hiệu quả tương tự như ở Tây An.
Thiểm Tây hay tại thành phố Thiên Tân tại Trung Quốc đại lục vừa qua. Biện pháp mới cùng với tình cảnh khan hiếm.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé